Từ ngày 14 tới ngày 18 tháng 1 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh sẽ diễn ra Diễn đàn Du lịch ASEAN, gọi tắt là ATF.
Đây là sự kiện thường niên quan trọng và có quy mô nhất của du lịch ASEAN.
Năm nay, Diễn đàn Du lịch ASEAN luân phiên do Việt Nam đăng cai, dự kiến sự kiện có khoảng 2.000 đại biểu tham gia.
Bao gồm các đoàn bộ du lịch, cơ quan du lịch của các quốc gia ASEAN, tổ chức du lịch thế giới.
Các cơ quan tổ chức quốc tế, hiệp hội doanh nghiệp du lịch và các cơ quan truyền thông hàng đầu thế giới.
Chủ đề của Diễn đàn Du lịch ASEAN 2019 đã được Việt Nam đề xuất và các nước đồng thuận là ASEAN sức mạnh của sự thống nhất.
Diễn đàn là cơ hội để Việt Nam khẳng định và nâng cao vai trò vị thế trong hợp tác du lịch.
Đồng thời giới thiệu hình ảnh đất nước, con người Việt Nam tới bạn bè trên thế giới.
Đây cũng là sự kiện lớn hướng tới năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.